Nhân kỷ niệm 43 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Và kỷ niệm 3 năm ngày thành lập Cộng đồng Kinh tế ASEAN AEC.
Từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 4, tại công viên 23 tháng 9 thành phố Hồ Chí Minh diễn ra chương trình.
Giao lưu văn hóa thương mại các nước ASEAN 2018 với chủ đề.
Vì một cộng đồng kinh tế ASEAN phát triển và thịnh vượng.
Chương trình có sự tham gia của hơn 150 gian hàng, trong đó có 110 gian hàng thương mại.
Và hơn 40 gian hàng ẩm thực của các doanh nghiệp Việt Nam và các nước thành viên ASEAN.
Những doanh nghiệp này chủ yếu hoạt động trên các lĩnh vực công nghệ thông tin, điện tử.
Thủ công mỹ nghệ, du lịch, hóa mỹ phẩm, trang sức, thực phẩm, nông sản.
Ngoài hoạt động quảng bá, giao lưu hàng hóa, sản phẩm của Việt Nam và các nước thành viên ASEAN.
Còn có nhiều chương trình giao lưu văn hóa, biểu diễn các loại hình nghệ thuật của các nước quốc gia ASEAN.
Biểu diễn ẩm thực dân gian các nước, góc giao lưu sách và giới thiệu nền văn hóa ASEAN.
Chương trình nhằm tạo không gian, môi trường cho các doanh nghiệp Việt Nam và các nước khối ASEAN.
Có cơ hội giao lưu, quảng bá sản phẩm có chất lượng, qua đó tiếp tục thúc đẩy xúc tiến thương mại nội khối.
Là sân chơi để doanh nghiệp các nước khối ASEAN có cơ hội giao lưu hàng hóa với các nước ngoài khối ASEAN.
Có kinh tế phát triển như Nhật Bản và Hàn Quốc.